Tại xã Quế Thọ, huyện Hiệp Đức, tỉnh Quảng Nam, Công ty Cổ phần Gỗ Công nghiệp Quảng Nam đã tổ chức khánh thành và chính thức đưa nhà máy chế biến gỗ MDF Quảng Nam vào hoạt động.
Sau một thời gian thi công, đến nay, nhà máy chế biến gỗ MDF Quảng Nam do Công ty Cổ phần Gỗ Công nghiệp Quảng Nam làm chủ đầu tư đã hoàn thành và đưa vào sử dụng.
Đây là nhà máy chế biến gỗ có quy mô lớn, được đầu tư xây dựng tại khu vực miền núi Quảng Nam, có công suất 130.000 mét khối sản phẩm một năm.
Trong đó giai đoạn 1 với công suất 75.000 mét khối sản phẩm một năm, tổng vốn đầu tư là 150 tỷ đồng.
Nhà máy đi vào hoạt động không chỉ tạo ra những sản phẩm có giá trị mà còn tạo ra việc làm, tăng thu nhập cho người dân địa phương.